Và các bạn, mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình an ninh trật tự xảy ra trên cả nước được chúng tôi cập nhật trong bản tin 113 online phát sóng vào lúc 15 giờ ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân. Và thông tin đầu tiên do phóng viên ANTV Nam.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Việt Anh đi ô tô mang theo 3 kg ma túy đá về thành phố Nam Định bán cho khách mua. Khi đến khu vực siêu thị Bixi thì Vân và Việt Anh bị đội cảnh sát ma túy công an thành phố Nam Định bắt giữ cùng với 3 kg ma túy đá được giấu trong túi trà Trung Quốc. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Trong khi đó, tại An Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Lê Hữu Ngọc, Lê Ngộ Năng và Trương Thanh Út cùng trú tại huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 25 tháng 3 năm 2016, Năng và Ngọc đến nhà trọ của Thúy Ngọc ở xã Bình Long, huyện Châu Phú gặp Trương Thanh Út để mua ma túy, bán lại cho các con nghiện.
Khi đến nhà trọ, Út giao cho Năng và Ngọc gói ma túy có trọng lượng khoảng 4,878 gram. Sau đó, Ngọc chở Năng đến nhà trọ Kiều Loan 2 để giao ma túy và nhận số tiền 6 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi đang thực hiện hành vi phạm tội thì các đối tượng bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại Vĩnh Phúc, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thị xã Phúc Yên sau một thời gian theo dõi đã tiến hành truy quét các điểm tụ điểm nóng liên quan đến ma túy, bắt giữ các đối tượng, thu giữ nhiều tăng vật có liên quan.
Tại khu vực cổng công ty giày Phúc Yên thuộc phường Phúc Thắng, thị xã Phúc Yên, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thị xã Phúc Yên.
đã phát triển các đối tượng thu giữ nhiều tăng vật có liên quan
Tuấn Anh, trú tại tổ 11 phường Trưng Trắc, thị xã Phúc Yên, đang bán trái phép ma túy cho đối tượng nghiện.
Tăng vật thu giữ gồm hơn 0,2 gram heroin và 250.000 đồng, một điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Bản thân tôi là người nghiện ma túy tâm liên nên tôi đã mua ma túy của vợ chồng nhà chị Thủy Hải để mang về xé lẻ ra.
Một phần bán cho con nghiện.
Còn một phần là tôi để sử dụng.
Đấu tranh mở rộng vụ án, Tuấn Anh khai nhận số ma túy trên đã mua của vợ chồng Nguyễn Thanh Hải và Nguyễn Thị Lê Thủy, trú tại phường Trưng Trắc, thị xã Phúc Yên.
Cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phúc Yên đã ra lệnh khám xét khẩn cấp nơi ở của Hải và Thủy, thu giữ 10 gói heroin có tổng trọng lượng là hơn 16,8 gram.
Gần 3 triệu đồng, hai điện thoại di động.
Hai vợ chồng tôi mua bán trái phép chất ma túy.
Do bản thân chồng tôi nghiện và nhu cầu sinh hoạt hàng ngày.
Trước đó, Công an thị xã Phúc Yên cũng đã bắt quả tang ba đối tượng gồm Đặng Văn Tuân sinh năm 1987, Nguyễn Văn Hiếu sinh năm 1994 cùng ở thị xã Phúc Yên và Nguyễn Văn Tuyên sinh năm 1998 ở xã Minh Quang, huyện Tam Đảo về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ gần 22 gam ma túy tổng hợp, 50 đồng và hai điện thoại di động.
đội cảnh sát điều tra tổng hợp
Phạm về ma túy đã thực hiện các kế hoạch đầy đủ trong việc áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, đưa các trinh sát mũi tổ nhóm xuống địa bàn để thực hiện việc rà soát dựng đối tượng nổi trên địa bàn về cái biểu hiện nghi vấn hoạt động tội phạm về ma túy.
Vừa qua, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chúng tôi đã bắt vụ mua bán trái phép chất ma túy liên quan đến 3 đối tượng.
Ba đối tượng đều là những đối tượng nghiện ma túy rất lâu năm và thực hiện việc quan hệ với các đối tượng.
Liên quan ma túy trên địa bàn gây phức tạp trên địa bàn, chúng tôi đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ để triệt xóa.
Để tiếp tục đấu tranh có hiệu quả với tội phạm ma túy trong thời gian tới, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thị xã Phúc Yên sẽ tiếp tục tăng cường công tác phối hợp với các lực lượng chức năng, tổ chức các biện pháp đấu tranh phòng ngừa, từng bước ngăn chặn và khống chế nguồn ma túy từ bên ngoài xâm nhập vào, góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hồ Chí Minh cho biết, vào ngày 17 tháng 4 đã đồng loạt thực hiện lệnh bắt khẩn cấp 11 nghi phạm trong đường dây lừa đảo do ông trùm Đài Loan tổ chức.
Các nghi phạm bị bắt gồm Giáp Thị Diễm Thúy, Giáp Thanh Đạt, Đoàn Quốc Hiếu, Nguyễn Thanh Bình, cả bốn đều trú tại Đồng Nai.
Châu Vĩnh Huy, Nguyễn Hoàng Huy, chú tại quận 5 tp Hcm, cùng với 5 người khác đều là người Đài Loan.
Trong đó, Lưu En Sang là tên cầm đầu.
Trước đó vào ngày 12 tháng 4, lực lượng công an cũng đã bắt giữ hai nghi can khác là Đặng Quốc Bảo và Tuấn.
Theo thông tin ban đầu, ông trùm ở Đài Loan điều Thúy về Việt Nam, móc nối với nhóm người thân, gia nhập vào đường dây giả danh công an, lừa đảo, gọi điện thoại bàn cho nạn nhân hù dọa, buộc chuyển tiền tỷ để kiểm tra rồi rút chiếm đoạt.
Sau khi Thúy thành lập mạng lưới, vào tháng 2 năm 2016, ông trùm tuyển dụng 5 người Đài Loan sang Việt Nam điều hành mạng lưới.
Cơ quan cảnh sát điều tra xác định.
Từ đầu năm 2016 đến nay, đường dây này thực hiện chót lọt hơn chục vụ, chiếm đoạt hơn 5 tỷ đồng.
Cách đây một tuần, công an bắt giữ Tuấn, Bảo liên quan đến một phi vụ rút 2 tỷ đồng của một nạn nhân bị lừa.
Biết bị động, Thúy, Vĩnh Huy nhanh chóng dọn đồ đạc, di chuyển nhiều nơi trốn tránh công an.
Tuy nhiên, vào trưa ngày 17 tháng 4, Thúy chuẩn bị lên máy bay trở về Đài Loan thì bị lực lượng công an bắt tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Sáng nay, Phòng Cảnh sát Hình sự.
Công an tỉnh Bình Dương cho biết đang tạm giam đối tượng Trịnh Văn Hoài Thanh, trú tại tỉnh An Giang, tạm trú tại thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương để điều tra về hành vi giết người.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày bảy tháng 4, sau khi nhậu xong, Thanh cùng với hai người bạn đi xe máy từ xã An Tây về phường Mỹ Phước.
Khi tới đoạn đường 30 tháng 4 thuộc khu phố 2, phường Mỹ Phước, thị xã Bến Cát thì xảy ra va chạm giao thông với xe mô tô do Đặng Huy Cường điều khiển.
Ngồi sau là Nguyễn Thanh Sang.
Đang lưu thông cùng chiều.
Mặc dù là va chạm nhỏ nhưng hai bên lớn tiếng cãi nhau dẫn đến xô xát.
Thấy bạn bị đánh, Thanh dùng dao bấm giấu sẵn trong người đâm liên tiếp hai nhát vào người Sang và đâm vào Cường ba nhát.
Do vết thương quá nặng, hai nạn nhân đã tử vong.
Sau khi gây án, các đối tượng lên xe bỏ trốn thì bị lực lượng công an bắt giữ ngay sau đó.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Ba Đình vừa bắt giữ đối tượng Trần Lê Quang, trú tại phường Liễu Giai, Hà Nội.
Vì hành vi cướp tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, trước đó vào đêm ngày 14 tháng 4, Trần Lê Quang cùng với bạn gái đi chơi bằng xe đạp điện do bạn gái điều khiển.
Khi đến trước cửa số nhà 62 Đào Tấn, phường Cống Vị, Quang quan sát thấy chị Nghiêm Minh Hà đang đứng bên đường có đeo một túi xách.
Quang nảy sinh ý định cướp tài sản nên đã nhảy xuống xe và bảo bạn gái về trước.
Sau đó Quang lao vào dùng tay đánh chị Hà, đồng thời cướp túi xách của chị Hà và bỏ trốn.
Đến 5 giờ sáng ngày 15 tháng 4, Trần Lê Quang đã bị công an bắt và thu giữ một số tăng vật của vụ án, gồm một điện thoại iPhone.
Một ví nữ và một số giấy tờ tùy thân mang tên Nghiêm Minh Hà.
Riêng số tiền 300.000 đồng trong túi sách của chị Hà thì Quang đã sử dụng hết.
Cơ quan công an quận Ba Đình đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Đội cảnh sát hình sự công an thành phố Bắc Kạn cho biết vừa bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Linh.
Trú tại Nà Kẹn, xã Nông Thượng, thành phố Bắc Cạn về hành vi trộm cắp tài sản.
Được biết, Linh là đối tượng nghiện ma túy, đã có 5 tiền án, một tiền sự và mới ra tù vào tháng 1 năm 2000.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, đối tượng Linh khai nhận vào ngày 12 tháng 4, khi đi đến khu tập thể Hội Nông dân tỉnh.
Tại số 9 phường Nguyễn Thị Minh Khai để sử dụng ma túy thì phát hiện xe mô tô của chị Hoàng Thị Mậu.
Chú tại xã Quân Bình, huyện Bạch Thông.
đang tạm trú tại khu tập thể hộ nông dân để ở gầm cầu thang không có người trông coi.
Nên đã lấy trộm chiếc xe đem về phòng trọ, sau đó tháo ổ khóa điện mang đi phá khóa.
Trong lúc đem đi phá khóa thì bị lực lượng chức năng phát hiện nên đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 18 tháng 4 thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, tại các xã Cam Thành, Cam An của huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Đã xảy ra một số vụ trộm cắp tài sản như xe mô tô, điện thoại di động.
Trước tình hình trên, công an huyện Cam Lộ đã nhanh chóng điều tra bắt giữ đối tượng phạm tội.
Góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong khi ban chuyên án đang tiến hành xác minh điều tra.
Thì nhận được tin báo tại một quán internet ở thôn Phổ Lại, xã Cam An, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị.
Xảy ra một vụ mất trộm là một chiếc xe mô tô nhãn hiệu Sirius và một điện thoại di động của một khách hàng.
Nhận định thủ phạm của vụ trộm lần này có liên quan đến các vụ trộm cắp tài sản mà chuyên án đang đấu tranh.
Ban chuyên án đã cử các tổ trinh sát thực hiện các biện pháp nghiệp vụ, tiến hành giả soát đối tượng.
Qua đó xác định đối tượng Lê Long Thành còn có tên gọi khác là Cu Anh Nghé.
Sinh năm 1987, trú tại khu phố 2, phường 1, thành phố Đông Hà, là thủ phạm của vụ trộm nói trên.
Lực lượng công an đã bắt giữ được đối tượng khi y đang tìm cách tiêu thụ tài sản.
Địa bàn ngã tư Sông là địa bàn giáp ranh và ở địa bàn này nhiều đối tượng hình sự ma túy đến là hoạt động.
Nên cái việc mà theo dõi đối tượng cũng như là khoanh vùng đối tượng là gặp nhiều khó khăn.
Tuy nhiên là với cái quyết tâm của ban chuyên án với áp dụng nhiều biện pháp.
Ban chuyên án đã quyết định phá án và bắt khẩn cấp được đối tượng Lê Công Thành.
Thu giữ được tang vật là chiếc xe máy bị mất trộm.
Và với những chứng cứ đó thì Lê Văn Thành phải.
Cúi đầu nhận tội, đấu tranh mở rộng.
Thì cơ quan điều tra đã điều tra làm rõ được thêm hai vụ trộm cắp tài sản ở khu vực ngã tư Sông.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Lê Long Thành là một đối tượng nghiện.
Từng có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích và cưỡng đoạt tài sản.
Hai tiền sự về tội cố ý gây thương tích và sử dụng trái phép chất ma túy.
Với mục đích muốn có tiền để thỏa mãn cơn nghiện, Thành đã nhiều lần thực hiện hành vi trộm cắp.
Trong vụ trộm tại quán internet nói trên.
Đối tượng đã lấy một chiếc xe mô tô và một điện thoại di động. Vào ngày 3.
Từ phòng trọ đi vào quán net của anh Nguyễn Thanh Hà, tôi có mượn hỏi mượn xe của anh Rinh và không được sự đồng ý của anh Rinh. Tôi là dùng sơ hở của anh Rinh và lấy cắp chiếc xe máy Sirius và cầm được 4.500.000 đồng. Thời gian gần đây, hoạt động của tội phạm trộm cắp tài sản.
Vẫn diễn biến phức tạp.
Vì vậy, người dân cần phải nêu cao tinh thần cảnh giác, tố giác tội phạm.
Và ý thức rõ trách nhiệm của bản thân trong việc tự bảo vệ tài sản cho chính mình.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an thành phố Đà Nẵng vừa cho biết.
Lập hồ sơ bắt giữ đối tượng Ngô Văn Tình, 22 tuổi.
Trú tại phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Triểu về tội cố ý gây thương tích.
trước đó vào ngày hai mươi bốn tháng mười một năm hai nghìn mười năm
Do mâu thuẫn với một nhóm thanh niên khác trên địa bàn quận Liên Triều.
Nhóm của Tình do Phạm Cường, 26 tuổi, cùng chú tại phường Hòa Hiệp Nam cầm đầu.
Đã mang theo mã tấu xông vào chém một nhóm thanh niên trên đường Ngô Văn Sở.
Sau khi phát hiện chém nhầm, cả nhóm cùng Tình lại kéo nhau.
Đến một quán karaoke trên đường Kinh Dương Vương.
Tiếp tục chém một nhóm thanh niên khác gây thương tích nặng.
Tuy nhiên, mưa ở khu vực này sẽ xảy ra không nhiều và cũng không kéo dài lâu.
Với nhiệt độ ngày đêm là 23 đến 34 độ.
Nhìn chung, thời tiết ủng hộ cho các hoạt động ngoài trời.
Cũng như là du lịch hay dã.
Ngoại của du khách. Khu vực Tây Nguyên, thời tiết trong 3 ngày tới tiếp tục nắng nóng.
Tuy nhiên đến chiều tối và đêm, khả năng sẽ có mưa rào và rông vài nơi.
Cần đề phòng khả năng có gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ ngày đêm là 22 đến 36 độ.
Các tỉnh Nam Bộ từ ngày 20 đến ngày 22.
Thời tiết vẫn ổn định, ít thay đổi so với trạng thái hiện tại.
Trời hầu như không có mưa, ban ngày nắng nhiều và khô.
Riêng các tỉnh thuộc khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Thì có thể có hơi nóng bức trong một vài tiếng giữa trưa.
Với nhiệt độ là từ 24 đến 37 độ.